Đã chính thức được thành lập bởi 4 nhà sáng lập này với mục tiêu kết nối các tổ chức cung cấp nền tảng phát triển, thiết bị và giải pháp Internet of Things với cộng đồng khởi nghiệp, đồng thời phát triển ứng dụng IoT tại Việt Nam.
Và việc ra đời phòng lab này sẽ như là một cú hích giúp cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Có thể phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Bởi vì khi tham gia vào hoạt động này thì các doanh nghiệp sẽ được tham gia theo một hình thức chuỗi từ việc đào tạo, nghiên cứu cho đến sản xuất và cung ứng các sản phẩm hoàn thiện ra thị trường.
Với vai trò là cầu nối giữa công nghệ và thực tiễn, phòng thí nghiệm Hòa Lạc IoT Lab sẽ xây dựng một cơ chế mở để thu hút các thành viên quan tâm đến IoT cũng như khởi nghiệp IoT.
Các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân có nhu cầu sẽ được trưng bày sản phẩm công nghệ IoT của mình tại phòng lab. Nhà nước chỉ hỗ trợ một cái phần rất là cơ bản thôi là cái cơ sở vật chất của cái phòng thí nghiệm, còn lại.
Huy động được những cái hỗ trợ về trang thiết bị, về đào tạo của các công ty nước ngoài mà những công ty rất là nổi tiếng trong lĩnh vực công nghệ thông tin của thế giới. Thì cái việc mà thành lập được, xây dựng được cái phòng thí nghiệm này nó sẽ góp phần rất là quan trọng hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Khởi nghiệp. IoT is a very complicated technology to deliver to Không một nhà cung cấp giải pháp đơn lẻ nào có thể cung cấp được giải pháp toàn diện.
Intel cũng như là Dell là công ty cung cấp các cấu thành và chúng tôi cần phải hợp tác với các đối tác khác trong hệ sinh thái.
Ví dụ như là DTT, để xây dựng những giải pháp phù hợp với thị trường Việt Nam.
Bởi DTT là một công ty trong nước, họ sẽ hiểu thị trường và dựa trên công nghệ tiên tiến của chúng tôi.
Để đưa ra những giải pháp phù hợp.
Với thị trường Việt Nam. Chúng tôi cũng mong chờ có thêm nhiều sự hợp tác trong hệ sinh thái như vậy nữa. There's many opportunities for solution providers within IoT, within
Để xây dựng những giải pháp phù hợp với Việt Nam. With those system integrators across all of Vietnam.
Với sự tham gia của 4 doanh nghiệp hàng đầu về công nghệ thông tin.
Phòng thí nghiệm Hòa Lạc IoT Lab được kỳ vọng tạo ra hạ tầng chuẩn.
Để các đơn vị phát triển giải pháp có thể thử nghiệm, kiểm tra và hoàn thiện giải pháp IoT.
Trước khi đưa ra thị trường.
Trên cơ sở đó, giúp các đơn vị giải pháp có thể thương mại hóa sản phẩm của mình.
Trong thời gian ngắn nhất với một tầm phủ thị trường rộng lớn nhất.
Đồng thời giải phóng họ khỏi sự lo lắng về tính sẵn sàng và chất lượng của các thiết bị cần thiết.
Vâng, trước tiên thì tôi xin được chúc mừng sự thành lập của phòng thí nghiệm Hòa Lạc IoT Lab đầu tiên của Việt Nam.
mà ông đã đại diện của chúng tôi
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi về quá trình thành lập của phòng thí nghiệm này được không ạ?
IoT sẽ là một cái sóng về khoa học công nghệ rất quan trọng trong cái việc phát triển khoa học công nghệ trong những năm tiếp theo.
Chính vì thế ngay từ đầu những năm 2016 thì khu công nghệ cao Hòa Lạc đã có ý tưởng là tập hợp những cái đối tác.
Để có thể cùng với nhau tạo ra một cái môi trường thuận lợi để phát triển cái ngành công nghiệp IoT.
Và chúng tôi rất may mắn đã tìm được một số các cái đối tác cũng chia sẻ cùng một tầm nhìn với khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đấy là một cái Intel hay là Dell, là những nhà cung cấp giải pháp lớn ở trên thế giới.
Chúng tôi cũng tìm được công ty cổ phần công nghệ DTT.
Đây là một cái đơn vị mà tích hợp nền tảng để và cũng chia sẻ cái tầm nhìn về việc phát triển IoT tại Việt Nam cùng với chúng tôi.
và đến tháng sáu chúng tôi đã tìm được một số đối tác cũng chia sẻ cùng một tầm nhìn với khu công nghệ cao hòa lạc

Thì chúng tôi đã lần đầu tiên ra mắt được một cái phòng thí nghiệm theo một cái mô hình là không sử dụng ngân sách nhà nước.
Mà có thể hỗ trợ cho các cái cộng đồng khởi nghiệp, các cái cộng đồng phát triển ứng dụng IoT tại Việt Nam.
Vâng, chúng ta hiểu rằng là Việt Nam đang hội nhập và cạnh tranh.
Và trong một cái lĩnh vực mới mẻ như là IoT thì có thể sẽ là cái cơ hội để chúng ta thể hiện cái năng lực riêng của mình.
Vậy thì trong lĩnh vực này ông nghĩ rằng.
Cái việc hợp tác với các đối tác nước ngoài thì cái mức độ cần thiết như thế nào?
Có thể nói là để mà có một cái ngành mới phát triển thì không phải là một hay hai công ty hay là một hai nhóm người mà có thể là thành công được.
Mà câu chuyện ở đây phải là câu chuyện hợp tác.
Đặc biệt trong lĩnh vực IoT, chúng ta biết là internet không thôi.
Thì hàng triệu người kết nối với nhau và đòi hỏi cái sự hợp tác rất là lớn.
Nhưng mà IoT tức là tất cả các hệ thống máy móc sẽ được.
Có định danh và kết nối với nhau thì cái việc hợp tác nó lại càng quan trọng hơn.
Và phòng thí nghiệm IoT Lab có 4 sáng lập viên nhưng không phải là chỉ đóng ở 4 sáng lập viên.
Chúng tôi chỉ là những cái đơn vị đầu tiên và ngay sau đấy thì chúng tôi mời các cái đối tác khác.
Có thể là những cái nhà cung cấp ứng dụng, có thể là những cái nhà sử dụng các cái ứng dụng trên IoT.
Cũng có thể là các cái nhóm phát triển các cái sản phẩm.
Có liên quan đến IoT.
Hai trong bốn nhà sáng lập nên phòng thí nghiệm mà Hòa Lạc IoT Lab đó là Intel và Dell.
Thì đều là hai tên tuổi lớn trong làng công nghệ thế giới.
Điều này nếu mà nói về khách quan thì có trở thành áp lực đối với hai nhà sáng lập còn lại trong nước không ạ?
Thực ra khi chúng tôi hợp tác với các đối tác quốc tế.
Thì mỗi một đối tác tham gia đều có các cái vị trí riêng.
Và về cơ bản thì cái sự hợp tác là chính.
Bất cứ một cái xu hướng công nghệ nào ở trên thế giới nó trở thành một cái xu thế mà chúng ta nhìn thấy.
Thì đã có rất là nhiều các cái hãng lớn, các nhiều nhóm nghiên cứu đã nghiên cứu rất là sâu.
Và Việt Nam nên là tận dụng các cái nghiên cứu, những cái thành quả của những người đi trước.
Để có thể ứng dụng vào cuộc sống ở Việt Nam một cách hiệu quả.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về những cái hiệu quả bước đầu mà sự hợp tác này đem lại?
Bước đầu thì chúng ta có thể thấy là.
6 tháng hoạt động thì phòng thí nghiệm đã có được một cái cộng đồng các cái nhóm nghiên cứu.
Có được hàng loạt các cái sự kiện trao đổi về mặt kinh nghiệm ứng dụng cái IoT.
Và chúng tôi cũng đã có được nhiều thêm.
Mở ra nhiều thêm các cái cơ hội hợp tác với các cái phòng thí nghiệm.
Các trường đại học, các nhóm nghiên cứu về IoT ở.
Nước và quốc tế. Các đối tác quốc tế mang đến cho phòng thí nghiệm IoT Lab những công nghệ mới nhất.
Những cái xu thế mới nhất và chia sẻ các cái nền tảng, các cái chuẩn ở trên thế giới.
Các công ty trong nước thì chúng tôi có thể là đưa đến một cái môi trường thuận lợi.
Để cho các nhóm phát triển ứng dụng, những cái thành viên của phòng IoT Lab.
Có điều kiện tiếp cận đến công nghệ quốc tế cũng như có điều kiện để có thể là thiết kế ra các ứng dụng.
Để sử dụng các cái công nghệ của thế giới.
Vâng thưa ông, vậy trong quá trình hợp tác thì chúng ta có nảy sinh những cái khó khăn gì hay không?
Có thể nói là cái khó khăn lớn nhất không phải chỉ cho Hòa Lạc IoT Lab.
Mà cho cả tất cả các cái đối tác tham gia vào trong cái cuộc chơi IoT.
Đấy là việc chuẩn hóa cái nền tảng IoT ở Việt Nam.
Chúng ta đều biết là hiện nay có rất nhiều các cái đơn vị cung cấp các cái nền tảng IoT.
Và dẫn đến là các nhà phát triển ứng dụng người ta chưa lựa chọn được đâu là cái chuẩn.
Và có thể sau 3 đến 5 năm sau thì tất cả các cái nỗ lực của tất cả mọi người sẽ trở nên lãng phí.
Và cái việc này chỉ có thể được giải quyết bằng một cái chiến lược IoT cấp quốc gia.
Cho đến nay chúng tôi vẫn chưa nhìn thấy được một cái chiến lược dài hạn, một cái chuẩn chung.
Hay là một cái chính sách quản lý của nhà nước.
Chúng ta đều biết rằng là nếu mà chúng ta không phát sinh được một cái chuẩn chung cho IoT ở Việt Nam.
Thì rất là lãng phí về các cái nguồn lực của các cái đội nhóm, các công ty đầu tư vào sản xuất các cái ứng dụng ở đây.
Chúng ta cũng có thể nhìn thấy được các cái rủi ro rất lớn liên quan đến các vấn đề về an toàn, an ninh, security, vân vân.
Cho các cái ứng dụng cũng như là cho các cộng đồng người sử dụng.
Thì đây là trách nhiệm của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cũng như là Bộ Thông tin Truyền thông.
Cái khó khăn của chúng tôi khi thành lập và vận hành phòng thí nghiệm IoT Lab ở Hòa Lạc.
Còn có một câu chuyện là ở đây là chúng tôi xây dựng một cái phòng thí nghiệm mở.
Và không sử dụng ngân sách của nhà nước và công tác nghiên cứu khoa học mà nếu chỉ sử dụng.
Và chúng tôi chỉ dùng các ngân sách gọi là donation là của các cái đối tác.
Cho nên là các cái hoạt động cũng vẫn là chưa được nhiều.
Thế thì.
Nếu như chúng tôi có được sự hỗ trợ nhiều hơn nữa của nhà nước.
Cũng như là của các cái đối tác công nghiệp cùng tham gia.
Thì chúng tôi nghĩ rằng các cái hoạt động nó sẽ hiệu quả hơn.
Khó khăn thứ ba thì tôi cũng muốn nói đến là các cái lực lượng nghiên cứu chuyên sâu ở Việt Nam.
Hiện nay là chưa nhiều và họ tính mở của cộng đồng cũng chưa được cao lắm.
Có thể nói là các hãng lớn thì.
Sẵn sàng trong việc chia sẻ thông tin hơn là các cái nhóm nhỏ.
Tôi lấy ví dụ như là Viettel, như là VNPT hay là các hãng quốc tế.
Thì họ rất là sẵn sàng chia sẻ những gì họ làm.
Còn bản thân các cái đội nhóm khởi nghiệp mặc dù chưa làm được nhiều.
Nhưng mà về cơ bản thì mọi người không sẵn sàng trong việc chia sẻ thông tin.
Và đấy cũng là một cái hạn chế của cộng đồng phát triển ứng dụng ở Việt Nam.
Thì ngoài những cái áp lực mà các nhà sáng lập trong nước đang phải chịu thì.
Ngược lại chúng ta có học hỏi được những cái kinh nghiệm gì từ họ như là Intel và Dell không ạ?
Thực ra trong cái quá trình hợp tác.
Thì chúng tôi cũng được các cái đối tác chia sẻ rất nhiều thông tin.
Rất nhiều các cái thông tin mà nếu chúng ta chỉ ở Việt Nam thì chúng ta không có.
Chúng ta cũng cùng với họ tổ chức được các cái diễn đàn.
Và từ đấy thì các cái bài học thành công.
Từ các ngành khác nhau, từ các quốc gia khác nhau.
Đã ứng dụng IoT như thế nào.
Lấy ví dụ ở Việt Nam.
Cũng có các cái đối tác lớn đã ứng dụng IoT rất thành công.
Và họ đã có những cái bài chia sẻ.
Ví dụ như là Vinamilk, ví dụ như là Masan, ví dụ như là VNPT hay là Viettel.
Điều đấy cho thấy là cái cuộc cách mạng IoT.
Hiện nay không chỉ còn ở trên giấy và trong các phòng thí nghiệm.
Và cũng nhờ đầu mối là các hãng quốc tế.
Thì thậm chí các hãng ở Việt Nam.
Và chúng tôi là những đơn vị quản lý nhà nước.
Hay là các cái đội nhóm ở các trường đại học.
Mới có cơ hội để mà ngồi với nhau.
Vâng, vậy thì để phòng lab IoT này có thể hoạt động một cách hiệu quả.
Thì chúng ta cần thêm những cái điều kiện như thế nào ạ?
Hòa Lạc IoT Lab là một trường hợp rất là đặc biệt.
Đây là cái phòng thí nghiệm mà đầu tiên mà chúng tôi thành lập.
Theo cái mô hình là hợp tác công tư nhưng nhà nước thì lại không trực tiếp.
Bỏ tiền ra.
Thế thì khi cái quá trình mà hoạt động là một cái thành phần ở trong nhà nước.
Nhưng mà lại nhận những cái tài trợ từ các cái tổ chức tư nhân ở bên ngoài để hoạt động.
Thế thì cái cơ chế chính sách để làm sao mà chúng tôi có thể là quản lý các cái tài sản.
Rồi thì làm sao để mà các cái hoạt động nó đúng với những hành lang pháp lý.
Cũng rất là nhiều cái bất cập.
Thì đây cũng là một cái vấn đề mà nếu chúng ta không giải quyết được.
Thì các cái mô hình phòng thí nghiệm hợp tác công tư như thế này rất khó để hoạt động.
Dạ vâng, rất nhiều những khó khăn, áp lực.
Nhưng mà tôi tin rằng là với cái sự ủng hộ của cộng đồng xã hội.
Cũng như là sự đầu tư đúng hướng thì phòng thí nghiệm này.
Trong tương lai sẽ trở thành một cái mô hình thí nghiệm IoT hiệu quả?
Xin cảm ơn.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, khi những kết quả nghiên cứu từ những phòng thí nghiệm như Hòa Lạc IoT Lab đi vào thực tiễn.
Hứa hẹn những thay đổi vượt trội trong hàng loạt lĩnh vực quan trọng của Việt Nam.
Như giao thông, y tế, nông nghiệp thì việc lựa chọn giải pháp phù hợp với khả năng tài chính.
Nguồn lực của Việt Nam nhằm đảm bảo sự phát triển bền vững.
Sẽ là câu chuyện mà chúng tôi đề cập trong chương trình Câu chuyện hội nhập lần sau.
Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt tới quý vị và các bạn.
Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.
Sau.